Liên quan đến việc đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế, công ty Việt Á sáng nay ngày 10 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận tiến hành khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của.
Dương Bá Thanh Dân, sinh năm 1972, trưởng khoa dược, trang thiết bị y tế và Nguyễn Đăng Đức.
Sinh năm 1988, viên chức thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Thuận CDC tỉnh Ninh Thuận.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại gần 9 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Cơ quan công an cho biết từ năm 2020 đến năm 2021, với vai trò là trưởng khoa dược trang thiết bị y tế.
Và tổ trưởng tổ tư vấn đấu thầu, ông Dân cùng với Nguyễn Đăng Đức đã liên hệ với công ty cổ phần Việt Á.
Lấy báo giá cho mỗi gói thầu để lập hồ sơ chỉ định thầu đối với 5 gói thầu mua sinh phẩm.
Kit test xét nghiệm covid mười chín của tỉnh.
Đấu thầu của ông Dân và Nguyễn Đăng Đức đã không tuân thủ quy định của pháp luật.
Vì đã thông đồng với công ty Việt Á lấy ba báo giá do công ty Việt Á đưa ra.
Trong đó báo giá do công ty Việt Á đưa ra có mức giá thấp nhất.
Các báo giá còn lại do các công ty con của công ty Việt Á gây thiệt hại gần 9 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Dương Bá Thanh Dân và Nguyễn Văn Đức.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đam Rông.
Tỉnh Lâm Đồng phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt nhóm đối tượng gồm Nguyễn Thị Chiến, 46 tuổi.
Trú tại huyện Đam Rông và các đối tượng Phi Năng Hiến 30 tuổi, Phi Năng Đoan 25 tuổi, Phi Năng Vũ 18 tuổi.
Carter Soái, 32 tuổi, cùng chú tại huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận để điều tra về hành vi hủy hoại rừng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào đầu tháng 2 năm 2023, Chiến thuê Hiến, Đoan, Vũ và Soái từ Ninh Thuận.
Lên huyện Đam Rông làm công.
Tại đây, Chiến nuôi ăn và trả công cho mỗi người là 200.000 đồng một ngày để những người này thực hiện việc phá rừng.
Cưa hạ cây và đốt dọn nhằm mục đích chiếm đất tại khoảnh 4 tiểu khu 217 thuộc lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng quản lý.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định các đối tượng đã có hành vi hủy hoại 4,4 hecta rừng phòng hộ.
Chữ lượng gỗ thiệt hại gần 60 mét khối.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đam Rông đã tạm giữ hình.
Sự các đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Với quy mô lớn tại địa bàn phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh ở số 96 đường 19 tháng 5, phường Ea Tam do Nguyễn Thanh Thủy sinh năm 1994 làm chủ và phát hiện số lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc. Thì sau một cái thời gian nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện một cơ sở có biểu hiện hoạt động kinh doanh không đảm bảo các điều kiện theo quy.
Định pháp luật. Qua kiểm tra thì chúng tôi đã phát hiện một số lượng hàng rất lớn không có hóa đơn chứng từ cũng như là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó có một số loại thực phẩm là thịt, cá, hải sản đông lạnh đã bốc mùi và chuyển màu thâm đen.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trong 3 tủ đông và một kho lạnh có khoảng gần 3,5 tấn thực phẩm đông lạnh.
Gồm các loại như gà ủ muối, dồi sụn, mực một nắng, bạch tuộc, với thời gian lưu trữ không xác định được.
Chủ cơ sở không cung cấp được giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an.
Toàn thực phẩm và gần 3,5 tấn thực phẩm trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp đồng mua bán và nguồn gốc xuất xứ.
Số thực phẩm đông lạnh được Thủy nhập từ nhiều nơi và bán xỉ lẻ tại nhà.
Bán online cho các huyện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk và một số tỉnh lân cận.
Quá trình làm việc thì chủ cơ sở thừa nhận là đã nhập các nguồn hàng này nhiều nơi trên cả nước.
Khi nhập hàng thì nguồn hàng rất là rẻ với giá chỉ vài chục ngàn.
Tuy nhiên, khi lưu thông ra thị trường thì những sản phẩm này được bán với giá vài trăm ngàn.
Thì qua cái công tác kiểm tra này á, thì phòng cảnh sát môi trường đề nghị các cơ quan ban ngành quản lý về lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Cùng chung tay vào cuộc kiểm soát chặt chẽ các loại hàng hóa là thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và đồng thời khuyến cáo với người dân là trước khi tiêu thụ cái hàng hóa thì tìm hiểu về nguồn gốc thực phẩm.
Đây là cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc với quy mô lớn nhất ở Đắk Lắk bị phát hiện xử lý.
Hiện phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục xác minh, mở rộng vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới hai nghìn chín trăm mười ba d cùng năm cá nhân khác vừa bị công an huyện đông anh

Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội tạm giữ để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo đó, cơ quan công an đã bắt giữ ông Đoàn Văn Hiếu, sinh năm 1986, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2913D để làm rõ về hành vi nhận hối lộ.
Ngoài ra, công an cũng đã bắt giữ ông Phạm Văn Tài, sinh năm 1983, phó giám đốc trung tâm, cùng 4 đăng kiểm viên là Hoàng Trung Khải, Nguyễn Thành Đạt, Trần Thành Đạt và Ngô Hoàng Anh.
Hiện công an huyện Đông Anh đang tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ vụ việc liên quan đến trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2913D để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay ngày 10 tháng 3, thành phố Hà Nội đã có thêm hai trung tâm đăng kiểm được hoạt động trở lại sau thời gian tạm ngừng.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, hai đơn vị được khôi phục hoạt động là Trung tâm 2903S nằm trên đường Lê Quang Đạo, quận Nam Từ Liêm và Trung tâm 2914D tại khu công nghiệp Thanh Oai, huyện Thanh Oai.
Mỗi trạm có một dây chuyền hoạt động, nhân sự được huy động để vận hành tại hai trung tâm đăng kiểm trên đến từ nhóm đăng kiểm viên tại chỗ của đơn vị đăng kiểm.
Không bị tạm giam, đồng thời cục đăng kiểm điều động thêm nhân lực từ các trung tâm khác về.
Như vậy, Hà Nội sẽ có 8 trên 31 trung tâm mở cửa với 13 trên 61 dây chuyền, trong đó 6 trung tâm từng bị khám xét khởi tố đăng kiểm viên và được mở lại sau khi bổ sung nhân sự.
Công an huyện Xuân Lộc của tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt giữ đối tượng Vương Trung Tá, 35 tuổi, trú tại xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Do làm ăn thua lỗ, để có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, Vương Trung Tá đã thuê nhiều xe ô tô có giá trị hàng tỷ đồng rồi mang đi cầm cố thế chấp.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Tá là người kinh doanh xe chạy dịch vụ và cho thuê xe ô tô tự lái nhưng không có xe nên đầu tháng 7 năm hai nghìn.
Y đã ký hợp đồng thuê 5 chiếc xe của ba người khác trú ở huyện Xuân Lộc và Cẩm Mỹ, thời hạn thuê 12 tháng, giá bình quân từ 10 đến 15 triệu đồng một xe một tháng.
Tuy nhiên, do làm ăn thua lỗ, không trả được nợ nên Tá đã làm liều mang 5 xe ô tô đã thuê đi thế chấp, vay được 675 triệu đồng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Tư làm ăn và thua lỗ nên cũng cần nguồn vốn để sắp xếp trả nợ cho các chủ nợ, nên tôi đã lên khoảng đầu tháng 9 năm 2022, tôi có nảy sinh ý định cầm cố xe mà tôi đã thuê về để kinh doanh để lấy tiền trả nợ cho các chủ nợ trước. Làm sao mà anh có thể đi thế chấp xe được trong khi là không phải là mình là chủ sở hữu? Do một phần mối quan hệ quen biết từ trước và một số người giới thiệu nên người ta cũng tin tưởng và giúp để cầm vào vay thế chấp để lấy tiền khắc phục trả nợ cho các chủ nợ. Cùng với thủ đoạn trên, Tá tiếp tục thuê thêm 5 chiếc.
Xe cũng ở huyện Cẩm Mỹ, Xuân Lộc và thành phố Long Khánh rồi mang đi cầm cố và thế chấp được 585 triệu đồng.
Đến cuối tháng 2 năm 2023, các nạn nhân đã làm đơn tố cáo Tá đến cơ quan công an.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Xuân Lộc đã bắt giữ Tá, thu giữ 9 xe ô tô cùng nhiều tăng vật liên quan. Thông qua cái vụ án này.
vào cuộc điều tra công an huyện xuân lộc đã bắt giữ tá thu giữ chín xe ô tô cùng nhiều tăng vật liên quan